Trong quá trình tuần tra kiểm soát, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện 12 phương tiện đang vận chuyển hơn 7.500 mét khối cát.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc nên đã tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, tại khu vực biển tiếp giáp giữa tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện.
Bắt quả tang 12 phương tiện đang thực hiện hành vi vận chuyển 7.500 mét khối cát.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng của các phương tiện nêu trên đã không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của số lượng cát.
Và không xuất trình được đầy đủ giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ các phương tiện để phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ việc.